Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Cà Mau vừa báo cáo nhanh trên tuyến đê rừng phòng hộ biển Tây.
Đã xuất hiện 3 điểm sạt lở rất nguy hiểm, trong đó đoạn từ Vàm Kinh Đá Bạc đến Kinh Mới cộng 500.
Bị sạt lở hơn 1,7 km. Đoạn bờ bắc Vàm Tiểu Dừa đến Vàm Hương Mai có hai điểm sạt lở với chiều dài là 3,3 km.
Đoạn từ Vàm Ba Tỉnh đến Khánh Hội sạt lở khoảng 800 mét.
Hiện tại đoạn đê này có dấu hiệu sạt lở khá nhanh, đai rừng phòng hộ chỉ còn từ 20 đến 40 mét.
Sóng biển đang ngày đêm uy hiếp đất rừng, nhiều đoạn bị sạt lở sâu.
Nhiều người dân sống ven đê cho biết, nếu không có biện pháp can thiệp kịp thời.
Thì chỉ trong thời gian ngắn nữa, thân đê có thể bị vỡ bất cứ lúc nào.
Trước mắt, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Cà Mau đã chỉ đạo hạt quản lý đê điều.
Xử lý tạm thời những điểm sạt lở trên.
Bằng nhiều cách, thi công bất cứ thời điểm nào khi thời tiết thuận lợi nhằm tránh vỡ đê.
Trong thời gian chờ đầu tư xây dựng kè kiên cố, phải bảo đảm an toàn cho tuyến đê.
Cũng như bảo đảm cho đời sống và sản xuất cho hộ dân sống bên trong đê.